Thưa quý vị, tại nghị quyết số 127 phiên họp chính phủ thường kỳ vào tháng 9 về tình hình kinh tế xã hội tháng 9 và 9 tháng năm.
Chính phủ đã đưa ra yêu cầu tổ chức dạy và học trực tiếp từ tháng 10 tại các vùng kiểm soát được dịch COVID-19.
Nội dung này được đề cập trong nghị quyết số 127, phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 9, trực về tình hình kinh tế xã hội tháng 9 và 9 tháng năm.
nội dung này được đề cập trong nghị quyết số một trăm hai mươi bảy phiên họp chính phủ thường kỳ tháng chín trực về tình hình kinh tế xã hội tháng chín và chín tháng chín

Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng. Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Các bạn.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.